Vùng đất tận cùng cực Nam Tổ quốc có ba bề giáp biển, những tác động tiêu cực từ biến đổi khí hậu càng rõ rệt và khốc liệt.
Chúng đã và đang gây nên sạt lở đất nghiêm trọng, đe dọa tính mạng, tài sản của cư dân vùng ven biển.
Vào cao điểm mùa mưa bão như thế này, những cột sóng càng cao hơn, to hơn, như muốn nuốt chửng những ai dám ngán đường đi của chúng.
Sau khi áp bờ, chúng cuốn theo đất cát, phù sa ra biển lớn, khiến bờ biển Cà Mau đầy rẫy thương tích.
Suốt chiều dài hơn 250 km bờ biển, Cà Mau gần như quanh năm phải hứng chịu tình cảnh ấy.
Có khác là ở cường độ vào từng thời điểm nhất định. Nước chảy đến đá còn phải mòn.
Bởi vậy, cũng dễ hiểu khi đất đai ven biển Cà Mau từng ngày, từng giờ bị mất đi vì những con sóng dữ đến từ biển.
Lâu ngày, bờ biển bị khoét sâu phần đáy kiểu hở hàm ếch. Bề mặt thì nơi lồi, nơi lõm, giống hình những chiếc răng cưa.
Do mất đi phần đế, cây rừng không còn chỗ dựa nên chỏng gốc, ngã đổ, chết khô.
Việc mà sạt lở bờ biển thì ngày một trầm trọng hơn. Ở biển Tây bình quân là 20 đến 25 mét, mình có những vị trí có 50 mét năm.
Trên 20 km là nó cũng rất là xung yếu, nếu không có giải pháp xử lý kịp thời thì cũng trong vòng 2 hoặc 3 năm nữa.
Thì nó tiếp tục nó sẽ uy hiếp đến đê biển, sẽ gây vỡ đê bất cứ lúc nào.
Hành trình dọc theo chiều dài ven biển Cà Mau, không khó để bắt gặp những hình ảnh như thế.
Số cây chết, số đất đai bị sóng dữ cuốn mất cứ tăng dần theo thời gian.
Qua các đợt khảo sát thực tế từ năm 2007 cho đến nay, cơ quan chuyên trách địa phương ước tính có khoảng 80% đường bờ biển tại Cà Mau.
Bị sạt lở. Bình quân mỗi năm khoảng 15 mét, có nơi đến 50 mét. Và diện tích rừng phòng hộ cũng bị mất theo khoảng hơn 300 hecta mỗi năm.
Nếu cộng dồn trong 10 năm thì số đất ven biển đã mất đi tương đương với tổng diện tích đất canh tác của một xã cỡ lớn tại vùng ven biển Cà Mau.
Trong những năm gần đây thì cái tình hình biến đổi khí hậu nó tác động, nó diễn biến ngày càng phức tạp.
Đặc biệt là cái tình trạng xói lở ven biển.
Trong khi chờ đợi các cái cơ quan nghiên cứu khoa học, các cái tổ chức quốc tế, các cái nhà tài trợ đang triển khai các cái hoạt động nghiên cứu tác động của biến đổi khí hậu.
Thì tỉnh Cà Mau cũng đã triển khai nhiều cái hoạt động, nhiều cái mô hình, nhiều cái giải pháp công trình để phòng chống.
Sạt lở ven biển để bảo vệ cái bờ biển.
Có tới ba mặt giáp biển, nên Cà Mau là địa phương chịu ảnh hưởng nặng nề từ biến đổi khí hậu và nước biển dâng so với nhiều tỉnh thành trong khu vực đồng bằng sông Cửu Long.
Cư dân sinh sống ven biển Cà Mau cũng dễ bị tổn thương một khi xảy ra thiên tai hoặc những tác động bất lợi đến từ biển.
Như gia đình người đàn ông xóm Vạn Chài này, hàng chục năm trời sống ven tuyến đê biển Tây.
Thỉnh thoảng, ông chợt rùng mình khi nhớ lại cảnh biển nổi cơn thịnh nộ.
Tôi dời nhà từ ngoài vô đây là tính ra cũng là 5-7 lần rồi đó.
Mà từ hồi đó tôi ở tuốt ở ngoài kia, ngoài ngoài ngoài cách đây khoảng 300 mét ngoài.
Giờ lần lần giờ vô tới trong này.
Sợ cảnh cũ tái diễn, gia đình ông dời nhà vô tuốt trong dãy rừng phòng hộ.
Từ ngày đó, ông không còn nơm nớp lo sợ sóng dữ, triều cường cướp đi nhà cửa.
Tài sản của gia đình mình.
Nó bị lở, cái vàm nó bị lở là ra là rất là bự.
Càng ngày càng là hao đất của cái ven biển.
Rồi là cái sóng, cái triều cường với sóng thì nó vô.
Thì là nó làm là ảnh hưởng đến nhà cửa rồi cái đời sống của bà con.
Từ đó mà đối với bà con có những lúc thì là phải là gặp khó khăn về cái nơi ăn chốn ở.
Phải di dời đi chỗ khác.
Chiếc đò bao chở chúng tôi đi thực tế, quay hình cứ lắc lư, chòm lên rớt xuống theo từng cuộn sóng lớn.
Ngoài khơi xa, không biết những ngư dân đang miệt mài thả lưới kia có lo sợ điều gì không?
Chắc họ sợ, nhưng họ còn có một nỗi sợ lớn hơn.
Trong cuộc mưu sinh vất vả này, cái ăn, cái mặc hàng ngày đã khiến họ quên đi sợ hãi.
Chấp nhận đánh liều trước biển.
Cũng giống như cư dân ven biển Sào Lưới này.
Dù nhà cửa, vuông tôm đã bị sóng biển phương hại, làm tan hoang, thậm chí chực chờ cướp đi tài sản, sinh mạng gia đình mình.
Nhưng họ vẫn gan lì, một tấc không đi, một ly không rời.
Trong xóm ấy, có hộ cũng manh nha ý định chạy trốn sóng dữ, nhưng bà con chẳng biết đi đâu.
Như lão nông đang cặm cụi gia cố lại đê bao vuông nuôi tôm sú này.
Ở cái hoàng hôn như ông, ông biết đi về đâu khi nhà cửa, con cái của mình đang quây quần nơi đây?
Ngay cả mảnh đất chôn nhau cắt rúng, hàng chục năm trời ông dành dụm tiền mới có, cũng đang hiện diện tại đây.
Biết rõ sự nguy hiểm khi sống gần biển, nên ngày trước, ông mua đất canh tác nằm sâu phía sau con đê phòng hộ.
Con đê do Ban Quản lý rừng phòng hộ Sào Lưới xây dựng nhằm bảo vệ nhà cửa và vuông tôm của các hộ dân trong vùng.
Thế nhưng giờ đây, con đê ấy đã bị sóng biển làm tan hoang.
Ngay hồi đó là cái ngoài này nó có con đê chứ nó chặn ngang thì nó đỡ.
Mà bây giờ từ ngày con đê nó bể rồi là nó vô trong đất liền mình, bà con mình nó thất thoát trời, bây giờ không có nuôi gì được chứ.
Quan sát trên bản đồ sẽ thấy rõ.
Tuyến bờ biển Đông dài hơn 270 km, từ tỉnh Sóc Trăng trải dài xuống Bạc Liêu và Cà Mau.
Trong đó, đoạn Cà Mau hơn 150 km nhưng chưa có đê biển bảo vệ.
Do chưa có cột sóng nên rừng phòng hộ ven biển được xem như những xương sườn làm lá chắn sóng.
Bảo vệ hơn 100.000 hecta đất sản xuất của hơn 260.000 hộ dân chuyên nuôi trồng thủy sản các quyện vùng Nam Cà Mau.
Còn tuyến biển Tây trải dài từ huyện Phú Tân của tỉnh Cà Mau đến huyện Hòn Đất của tỉnh Kiên Giang, khoảng 260 km.
Dọc tuyến ấy đã có đê phòng hộ, được xây dựng từ sau bão số 5 vào năm 19.
Trong đó đoạn Cà Mau dài hơn 100 km, phần lớn nằm ở vùng ngọt hóa Bắc Cà Mau.
Nhờ tuyến đê bảo vệ ấy mà trong một thời gian dài, nhân dân vùng bán đảo Cà Mau cảm thấy ấm lưng trong mùa mưa bão.
Tuy nhiên, trước tình hình hở sườn bờ đông, lở nặng bờ tây như hiện nay.
Thì hàng trăm ngàn hộ dân có đất sản xuất vùng Bắc Cà Mau chắc gì có ngày ngon giấc.
Ngay cả hệ sinh thái rừng tràm U Minh Hạ cũng có nguy cơ bị đe dọa, thậm chí bị xóa sổ.
nếu không có giải pháp can thiệp kịp thời.
Sóng biển gây sạt lở, mất đi rừng phòng hộ, cộng với nước biển dâng.
Thì ảnh hưởng trực tiếp cái diện tích ven biển trên khoảng 120.000 hecta.
Luôn bị đe dọa tràn ngập gây ảnh hưởng tới cái nuôi trồng thủy sản.
Đặc biệt là những cái con tôm và các loài thủy sản nuôi trong đầm tôm bị tràn bờ và đi ra biển.
Còn đối với biển Tây thì với 108 km ven biển Tây.
Sạt lở hiện nay cái rừng phòng hộ rất là mỏng và đe dọa trực tiếp đến cái đê biển.
Ngoài yếu tố đến từ thiên nhiên, sạt lở ven biển Cà Mau một phần còn do từ tác động của con người.
Ven biển Cà Mau từ lâu được xem là túi.
Chứa dòng người di cư tự do. Con số lên đến hàng chục ngàn hộ.
Họ có hoàn cảnh na ná nhau như không đất đai canh tác, không tư liệu sản xuất.
Có đông con và đa phần thuộc diện nghèo, cận nghèo.
Họ đến với rừng theo mùa vụ khai thác ven biển, vào rừng đốn cây cất nhà tạm.
Chặt củi hầm than hoặc làm ngư cụ đăng bắt thủy sản ven bờ.
Gây áp lực lớn lên tài nguyên rừng.
Là quản lý nhân hộ khẩu tại khu tái định cư và cái địa bàn mà có nguy cơ thiên tai cao.
Thì vấn đề này thuộc chức năng của chính quyền địa phương mà chủ yếu là cái chính quyền của cấp xã.
Song song đó thì các cái đơn vị quản lý chuyên ngành, ví dụ như là ban quản lý rừng phòng hộ.
Rồi cái hạt quản lý đê điều.
Thì những địa phận nào thuộc chức năng thì phải quản lý chặt cái địa bàn, tránh để dân tái chiếm.
Đây là vấn đề rất quan trọng mà trong nhiều năm qua là chúng ta cũng phải cần phải củng cố làm tốt hơn.
Thấy rõ những tác động tiềm tàng của con người lên tài nguyên rừng ven biển.
Vô tình tiếp tay cho tiến trình sạt lở diễn ra nhanh hơn.
Nên trong một lần thị sát thực tế,
Người đứng đầu chính quyền tỉnh Cà Mau đã chỉ đạo cơ quan chức năng địa phương.
Bằng mọi giá phải thu hồi tất cả những phần đất rừng phòng hộ ven biển đã giao khoán cho dân.
Với dòng người ăn nhờ ở tạm trong nhiều năm liên tiếp.
Chính quyền địa phương cũng trục xuất họ trở về quê cũ, nhưng như bắt cóc bỏ dĩa.
Chính quyền tỉnh Cà Mau phải tính đến phương án hỗ trợ di dời.
Sắp xếp, bố trí tái định cư cho dòng người ven biển tại địa phương.
Theo cái quyết định mà số 333 mà Ủy ban nhân dân tỉnh đã phê duyệt đó.
Thì chúng ta có 14 khu tái định cư, dự án tái định cư.
Nhưng mà chúng ta mới chỉ hoàn thành được 3 dự án.
Còn 5 dự án thì chúng ta dở dang và một số cái dự án chưa triển khai và một số phải dừng lại.
Giai đoạn 16 20 và tiến tới năm 2025 thì chúng ta cần khoảng 1.400 tỷ.
Để giải quyết những cái hộ dân mà có nguy cơ thiên tai cao.
Và cái biến đổi khí hậu mà nó diễn ra rất phức tạp trong cái thời gian vừa qua.
Trong lúc gặp khó về nguồn vốn, thì chính quyền và cơ quan chức năng Cà Mau thêm lần nữa phải trăn trở, đau đầu.
Tại vài nơi đã hoàn thành việc xây dựng và bố trí định cư cho cư dân ven biển.
Tình trạng người dân bỏ đi không phải ít.
Ở một số khu dân cư ven biển của huyện Đầm Dơi và huyện U Minh.
Phần đông, hộ dân cảm thấy vui mừng khi được chính quyền di dời vô nơi ở mới.
Nơi ấy tuy được đầu tư bài bản, có điện, có trường, có chợ, có trạm y tế.
Nhưng hộ dân không mặn mà bám trụ.
Thì cũng cho ổn định nữa, cho nhà cho anh ở cũng ổn định nữa mà ở không được.
Thì là bây giờ về đây ở tiếp tục thêm.
Lý do sao mình về đây?
Lý do là ở không được, mà không quen ở trển đó rồi.
Chỗ không có đậu nơi dù xuồng bọng đó, rồi là mới về đây ở, rồi sinh sống ở đây.
Một trong những nguyên nhân chính là do công ăn việc làm, sinh kế hộ dân còn bấp bênh.
Khi vào nơi ở mới.
Thì cần thì phải có cái xí nghiệp công ty với gì mở gần để cho bà con thu hút công nhân nữ rồi đi làm.
Đa số ở đây thì đàn ông đi biển, còn vợ thì nhà không có công việc làm.
Ổn định thành ra thu nhập cũng thấp, đời sống cũng rất nhiều khó khăn.
Mặc dù đã có nhiều cố gắng, nỗ lực, nhưng qua các ý kiến mà chúng tôi vừa đề cập.
Có thể thấy rõ, chính sách di dân, định cư ven biển ở Cà Mau.
Thời gian qua chưa thật sự phát huy hiệu quả như mong muốn.
Nói theo cách ví von, giải pháp di dân đã qua tại Cà Mau như bắt chim nhốt vào lồng.
Dòng người ven biển như những đàn chim di cư tự do, tự bươn chải mưu sinh.
Khi dồn vào khu dân cư, họ như bị nhốt vào chiếc lồng.
Muốn họ trụ lại, không cách nào khác, chúng ta phải kiếm mồi cho chim ăn hoặc tạo cho họ cần câu cơm.
Giúp gia đình họ có cuộc sống ổn định.
Tuy nhiên các giải pháp sinh kế còn rời rạc và chưa đồng bộ.
Nên đã qua, cư dân vào khu định cư không mặn mà bám trụ.
Họ hoặc là bỏ nhà, sang bán nhà đi nơi khác làm ăn, hoặc trở lại nơi cũ, cất nhà ven biển để mưu sinh.
Tiếp tục gây áp lực lên tài nguyên rừng, vô tình tiếp tay cho vấn nạn sạt lở ven biển Cà Mau ngày càng thêm trầm trọng.